Cập nhật tin tức cùng bản tin nhanh lúc 9 giờ sáng ngày 4 tháng 4 của truyền hình Công an Nhân dân. Thưa quý vị, ngày hôm qua, Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai đã ban hành hai văn bản về việc chủ động ứng phó với mưa lớn, lốc sét, mưa đá, gió giật mạnh, lũ, ngập lụt, lũ quét sạt.
Đất và chủ động ứng phó với áp thấp nhiệt đới, bão có thể xuất hiện sớm so với quy luật. Mưa lũ bất thường trái mùa ở miền Trung đã làm 2 người chết, 1 người mất tích và 5 người bị thương.
Làm sập hai nhà, 50 nhà bị tốc mái, 262 thuyền ghe bị chìm, khoảng 2.600 lồng bè bị thiệt hại.
Hơn 88.000 hectare lúa và khoảng 17.000 hectare hoa màu bị ngập thiệt hại.
Lực lượng chức năng đang tích cực giúp dân tổ chức tiêu úng, nước rút đến đâu thu hoạch đến đó.
Nhằm giảm thiểu thiệt hại cho người dân.
Dự báo khoảng từ ngày bảy đến mùng 8 tháng 4 có khả năng xuất hiện một áp thấp nhiệt đới.
Trên vùng biển phía Nam Biển Đông và hai cơn bão ở phía đông Philippines có khả năng đi vào Biển Đông.
Các tỉnh thành phố ven biển từ Quảng Ninh đến Kiên Giang chủ động theo dõi chặt chẽ thông tin dự báo.
Cảnh báo để chủ động phòng tránh, đảm bảo an toàn về người và tài sản.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Văn Yên, tỉnh Yên Bái vừa ra quyết định khởi tố vụ án.
Lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ xảy ra tại trạm thu phí IC 14 cao tốc Nội Bài Lào Cai.
Thuộc thôn Đại An, xã An Thịnh, huyện Văn Yên.
Cơ quan điều tra cũng khởi tố bị can bắt tạm giam 4 tháng đối với Hoàng Ngọc Khuê, Nguyễn Hữu Tuấn Anh.
Cùng chú tại huyện Văn Yên, Vũ Văn Hòa chú thành phố Yên Bái và Phạm Minh Thiện chú tỉnh Lào Cai.
Cả bốn bị can đều là cán bộ nhân viên được ký hợp đồng lao động làm việc cho công ty quản lý đường cao tốc VEC.
Bước đầu xác định họ có dấu hiệu lợi dụng chức vụ quyền hạn để vụ lợi cá nhân.
Vụ việc đang được công an huyện Văn Yên tiếp tục làm rõ.
Liên quan đến vụ xe ô tô đi với tốc độ cao tông vào tiệm bánh mì làm nhiều người bị thương xảy ra vào chiều tối qua.
Trên đường Điện Biên Phủ, quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng. Lực lượng công an quận Thanh Khê xác định nam.
Tài xế điều khiển ô tô có sử dụng rượu bia.
Vào thời điểm trên, xe ô tô do người đàn ông điều khiển lưu thông trên tuyến đường Lê Duẩn.
Khi đến khu vực đèn tín hiệu giao thông tại đường nhánh của hầm chui Điện Biên Phủ.
Thì va chạm vào đuôi xe ô tô khách 16 chỗ.
Chưa dừng lại, chiếc xe trên tiếp tục lùi và lao về phía đường hường.
Đường Lê Độ và đâm trực diện vào một tiệm bánh mì.
Cú tông bất ngờ khiến 6 nạn nhân bị thương tích nặng.
Hiện sức khỏe đã tạm ổn.
Tài xế xe ô tô cũng bị thương sau khi gây tai nạn.
Đang được điều trị tại bệnh viện Đà Nẵng.
Trong khi đó tại Bình Phước, một người đàn ông điều khiển xe máy với tốc độ khá cao.
Chở theo vợ và con nhỏ đã bất ngờ tông vào một người đi bộ qua đường.
Vụ việc khiến hai người bị thương nặng.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 20 h 45 phút tối ngày 3 tháng 4.
Người đàn ông điều khiển xe máy chở theo vợ và con nhỏ lưu thông trên đường dt.
Khi đến đoạn ấp Cây Điệp, xã Tân Phước, người này điều khiển xe với tốc độ khá cao.
Bất ngờ tông vào một người đàn ông đi bộ qua đường.
Cú tông mạnh khiến nạn nhân bị văng ngã xuống đường nằm bất tỉnh.
Chiếc xe máy cùng ba người trên xe tiếp tục lao về phía trước hàng chục mét.
Tông biến dạng một biển quảng cáo bên đường đối diện.
Người phụ nữ trên xe cũng bị thương nặng. Phần cuối là thông tin về truy nã tội phạm và những thông tin này cũng sẽ kết thúc bản tin nhanh sáng nay. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra.
Tỉnh Thanh Hóa đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Ngô Hùng Cường, sinh năm 1992, hộ khẩu thường trú tại số 4 trên 19 trên 267 Hàng Kênh.
Phường Hàng Kênh, quận Lê Trân, thành phố Hải Phòng về tội gây dối trật tự công cộng.
Cũng phạm tội gây dối trật tự công cộng và phải nhận quyết định truy nã.
Của công an thị xã Bỉm Sơn, tỉnh Thanh Hóa là đối tượng Phạm Văn Tùng.
Sinh năm 1990, hộ khẩu thường trú tại thôn Nghĩa Môn, phường Lam Sơn.
Thị xã Bỉm Sơn, tỉnh Thanh Hóa.
Và đối tượng Ngô Đức Long sinh năm 1996, hộ khẩu thường trú tại xã Xuân Giang.
Huyện Thọ Xuân, tỉnh Thanh Hóa, bị công an huyện Thọ Xuân, tỉnh Thanh Hóa.
Ra quyết định truy nã cũng về tội gây dối trật tự công cộng.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan.
Đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng.
69 234 5860 hoặc 692 332 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã.
Cho chúng tôi và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để đảm bảo an toàn, hết sức lưu ý quý vị tuyệt đối không nên có những hành động.
Truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra.
Bộ Công an phối hợp thực hiện.
cảnh sát điều tra bộ công an